Trường ứng cứu. Và như quý vị có các bạn có thể đây là ba chiếc máy vừa được những chiếc máy này sẽ nạn nhân một cách. Ở phía đằng bên kia thì tôi quan sát được là lực lượng bộ đội đang tạo thành một hàng dài và truyền những viên gạch, những đống mảng tường đổ vỡ ra phía ngoài hiện trường.
Thực sự thì cũng có gây ảnh hưởng một chút đến công tác ứng cứu của người dân.
Bên cạnh đó là rất đông các lực lượng phóng viên cũng đến túc trực để đưa tin.
Với những cái diễn biến mà tôi đang cảm nhận tại hiện trường thì có thể là việc cứu.
Nạn những người đang còn mắc kẹt ở trong ngôi nhà này sẽ còn phải diễn ra trong một thời gian dài nữa.
Và chúng tôi sẽ còn tiếp tục cập nhật đến quý vị và các bạn những thông tin mới nhất về vụ việc này.
Xin trả lại trường quay.
Vâng, xin được cảm ơn phóng viên Lê Hoàng với những thông tin vừa rồi.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin những thông tin về vụ việc này tới quý vị và các bạn trong các bản tin thời sự tiếp theo.
Còn bây giờ, xin kính chào quý vị và các bạn.